Từng một thời sầm uất náo nhiệt, tấp nập người ra người vào với những cửa hàng miễn thuế.
Nhưng từ khi siêu thị miễn thuế trong khu kinh tế cửa khẩu Mộc Bài đóng cửa.
Khu thương mại dịch vụ được quy hoạch bài bản này cũng trở nên đìu hiu vắng vẻ đi nhiều.
Không để lãng phí tiềm năng này, tỉnh Tây Ninh đang tìm những hướng đi mới để vực dậy khu kinh tế này.
Thống kê của Ban Quản lý Khu Kinh tế Tây Ninh những năm trước đây.
Doanh thu ở Mộc Bài đạt đến 2.000 tỷ đồng, nhưng đến năm 2015 chỉ còn chưa đến 400 tỷ đồng.
Hầu hết các dự án thương mại, đầu tư, bất động sản đều bị ngưng trệ hoặc phá sản.
Qua nhiều cuộc họp tìm giải pháp, tỉnh đã có định hướng phát triển công nghiệp làm hạt nhân.
Hình thành đô thị mới, chỉnh trang lại quy hoạch với các phân khu công năng tích hợp điều kiện mới.
Chuẩn bị hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội đáp ứng đủ yêu cầu phát triển.
Vấn đề logistics thì hiện nay cũng đã có nhiều nhà đầu tư đang quan tâm.
Xin đầu tư những cái bãi tập kết kiểm tra hàng hóa xuất nhập khẩu tập trung.
Để tránh cho cái việc xe nó đậu ở ngoài đường quốc lộ trong thời gian chờ làm thủ tục.
Thì bố trí những cái bãi ở phía sau để đảm bảo cho cái việc về an toàn giao thông.
Cũng như mỹ quan của khu vực, cũng như là cái việc mà dịch vụ kho bãi logistics nó phát triển được.
Các cái dự án khu công nghiệp sẽ được thay thế cho các dự án khu thương mại trước đây.
Và bên cạnh đó, dư âm của việc phát triển đô thị.
Bằng những dự án nhà ở.
Tôi tin rằng trong tương lai cũng sẽ có sự phát triển, sẽ có dư địa.
Bởi vì khi phát triển logistics, phát triển giao thông buôn bán, giao thương buôn bán.
Phát triển khu công nghiệp thì chắc chắn sẽ có nhu cầu về nhà ở.
Việc quan trọng hiện nay làm sao để huy động được cái nguồn vốn cho cái này.
Trong cái xu thế hội nhập hiện nay thì phải tính đến cái chuyện vượt ra khỏi biên giới Việt Nam.
Thì cái thị trường Campuchia hiện nay với 14 triệu dân và sức mua chưa đáng kể.
Nhưng trong tương lai thì chúng ta cũng có quyền kỳ vọng vào sự phát triển của Campuchia.
Theo cái tốc độ như hiện nay.
Cho nên làm khu công nghiệp ở Tây Ninh còn nghĩ đến cái việc đưa hàng ra nước ngoài.
Theo cửa khẩu qua Campuchia.
Ban quản lý khu kinh tế tỉnh cũng đã kiến nghị chính phủ chỉ đạo các bộ ngành trung ương.
Sớm thống nhất với Vương quốc Campuchia vị trí xây dựng điểm kiểm tra một cửa một lần dừng.
Nhằm giải quyết thông thương hàng hóa và hành khách.
Tại cặp cửa khẩu Mộc Bài, Ba Vét một cách nhanh chóng, tiện lợi.
Dù chưa thành công như mong đợi, nhưng các khu kinh tế cửa khẩu cũng góp phần quan trọng.
Trong phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại ở Tây Ninh.
Mở rộng quan hệ giao lưu và củng cố tình hữu nghị.
Những lợi thế, ưu điểm và thành tựu cần được khai thác, phát huy để xây dựng Mộc Bài.
Mang tầm khu vực, phục vụ cho các hoạt động giao lưu kinh tế, văn hóa.
Quan hệ chính trị, ngoại giao giữa Việt Nam, Campuchia và một số nước trong khối ASEAN.